Tối 27 tháng 3 vừa qua, theo giờ địa phương, Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga công bố danh sách nạn nhân tử vong mới trong vụ xả súng, nâng tổng số lên 143 người.
Số liệu này trích từ báo cáo của Bộ Y tế Nga tính đến 20 giờ tối ngày 27 tháng 3.
Theo hãng tin Reuters, cũng trong ngày 27 tháng 3, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova đã tuyên bố.
Việc tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS đủ khả năng tiến hành vụ xả súng làm chết ít nhất 143 người.
Ở nhà hát Crocus City Hall, vùng Moscow vào tối ngày 22 tháng 3 là cực kỳ khó tin.
Bà Zakharova đã nhấn mạnh luận điểm của Moscow rằng Ukraine mới là chủ mưu của cuộc tấn công đẫm máu nhất trong 20 năm qua tại Nga này.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga khẳng định phương Tây đã rất vội vàng trong việc tuyên bố IS có trách nhiệm trong vụ khủng bố.
Nhằm tránh mũi rủi hướng vào các nước này và Ukraine.
Bà tuyên bố, nhằm gạt bỏ những nghi ngại hướng về mình, phương Tây cần nhanh chóng tìm ra điều gì đó thế mạng.
Họ đã chọn IS tung ra chiêu bài bí mật này.
Chỉ ít giờ sau cuộc tấn công, truyền thông Anglo-Saxon, ám chỉ Anh và rộng ra là phương Tây, đã bắt đầu phát tán nguyên văn những thông tin này.
Thực tế, chỉ vài giờ sau khi cuộc tấn công trên kết thúc, ISK, nhánh IS, có trụ sở tại Afghanistan, đã tuyên bố nhận trách nhiệm.
Nhà Trắng cũng nhanh chóng phủ nhận sự liên quan của Ukraine.
Đến vụ việc. Truyền thông phương Tây sau đó nhanh chóng tiếp nhận và loan tin này.
Tuyên bố của bà Zakharova là động thái mới nhất trong chuỗi cáo buộc Ukraine của giới chức Nga.
Cách đó không lâu, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã khẳng định dù cuộc tấn công trực tiếp thực hiện bởi các tay súng Hồi giáo.
Chúng vẫn thuận theo lợi ích của Ukraine và có thể Kiev có liên quan đến việc tổ chức chúng.
Ông cho biết chính người từ Ukraine đã chuẩn bị thời cơ cho nhóm tay súng này trốn thoát khỏi Nga.
Ngay sau khi nhóm này hoàn thành vụ xả súng.
Tuy nhiên, họ đã bị bắt trước khi kịp đến biên giới Ukraine.
Hãng tin Reuters đã dẫn lời phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov đã nói rằng.
Giới chức Mỹ và Liên minh châu Âu EU chỉ vài giờ sau khi vụ khủng bố xảy ra.
Đã khẳng định chắc chắn phía Ukraine không làm gì hết và thủ phạm duy nhất gây ra vụ việc trên là nhóm khủng bố ISK.
Và điều này thật kỳ lạ.
Ông Peskov cho biết điều này thật kỳ lạ khi người Mỹ dám tuyên bố về câu chuyện duy nhất xoay quanh vụ việc.
Điều này cho thấy họ đang cố thu hút sự chú ý của mọi người khỏi một điều gì đó.
Những tuyên bố đó được đưa ra trong khi lực lượng thực thi pháp luật Nga đang điều tra.
Theo Reuters, đây không phải là lần đầu tiên giới chức cao cấp Nga bình luận về việc Mỹ khăng khăng tuyên bố ISK.
Là thủ phạm duy nhất trong vụ tấn công nhà hát Crocus City Hall.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova trong một cuộc họp báo gần đây cũng đã khẳng định rằng.
Washington đang cố đưa Ukraine ra khỏi tình huống nguy hiểm.
Ở một diễn biến khác.
Giới chức Nga cùng ngày lên tiếng bác bỏ những thông tin đang lan truyền trên nền tảng mạng xã hội.
Về việc một nghi phạm tham gia vụ tấn công khủng bố tối ngày 22 tháng 3 đã tử vong.
Thư ký Ủy ban Giám sát Công cộng Nga Alexei Melikov đã nói với hãng tin TASS.
Chúng tôi nhận được nhiều cuộc gọi có nội dung xoay quanh những nghi phạm tham gia vụ tấn công vào tối 22 tháng 3.
Cho đến nay, những báo cáo về vị trí giam giữ hay cái chết của bất kỳ nghi phạm nào đều là tin giả.
Tôi chỉ có thể nói rằng những nghi phạm bị giam giữ riêng biệt ở các nơi cơ sở khác nhau.
Ngày 26 tháng 3, Giám đốc Tổng cục An ninh Liên bang Nga FSB Alexander Bortnikov.
Cũng khẳng định không chỉ Ukraine mà còn có Mỹ, Anh liên quan đến vụ tấn công.
Đáp lại cáo buộc trên, Ngoại trưởng Anh David Cameron đã tuyên bố trên X.
Những tuyên bố của Nga về phương Tây và Ukraine trong vụ tấn công Crocus City Hall hoàn toàn là vô nghĩa.
Lãnh đạo tình báo quân sự Ukraine Kyrylo Budanov đã phát biểu.
Tại một cuộc hội nghị an ninh ở Kiev rằng ông tin chính quyền Nga biết về âm mưu tấn công trên ít nhất giữa tháng 2.
Tuy nhiên, Moscow đã chọn không làm gì vì coi thường quy mô tấn công.
Hoặc muốn lợi dụng thời cơ đổ lỗi cho Ukraine. Hiện Nga chưa phản hồi về các cáo buộc trên.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov hôm 26 tháng 3 đã tuyên bố nước này không cần sự hỗ trợ của các nước phương Tây.
Mà sẽ tự điều tra vụ tấn công khủng bố tại tòa thị chính Crocus.
Phát biểu tại cuộc họp báo ngày 26 tháng 3, Ngoại trưởng Lavrov.
Đã nhắc tới việc Interpol đề xuất hỗ trợ Nga điều tra trong vụ tấn công khủng bố trên.
Thế nhưng lại im lặng trong vụ tấn công đường ống khí đốt Nord Stream.
Đưa khí đốt từ Nga đến Đức qua biển Baltic vào hồi tháng 9 năm 2022.
Hãng tin TASS đã dẫn lời Ngoại trưởng Nga cho biết.
Cá nhân tôi không thể nhớ được bất kỳ đề xuất nào của Interpol trong các vụ việc trước đây.
Vốn cũng cần sự quan tâm chặt chẽ của quốc tế, ví dụ rõ ràng nhất là vụ phá hoại đường ống Nord Stream.
Đồng thời, người đứng đầu ngành ngoại giao Nga nhấn mạnh.
Chúng tôi không cần tới sự trợ giúp từ Interpol.
Sự trợ giúp này rõ ràng là biểu hiện của tiêu chuẩn kép.
Và rất có thể sẽ nhằm thúc đẩy một lý thuyết có lợi cho phương Tây.
Rằng nhóm nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã làm điều đó và Ukraine không liên quan gì.
Vụ tấn công khủng bố tại Crocus City Hall ở ngoại ô Moscow, Nga vào ngày 22 tháng 3.
Đã khiến ít nhất 139 người thiệt mạng và 182 người khác bị thương.
IS đã tuyên bố nhận trách nhiệm về vụ tấn công khủng bố này.
Về các vấn đề khác, ông Lavrov cho biết đã thảo luận với người đồng cấp Moscow.
Về cuộc xung đột giữa Palestine và Israel, cũng như vấn đề Yemen.
Ngoài ra, hai bộ trưởng cũng đã trao đổi về cải cách trong Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ông Lavrov lưu ý, Nga nhắc lại quan điểm rằng lợi ích của châu Phi cần được xem xét trong quá trình này.
Ông Lavrov cảm ơn Namibia vì đã ủng hộ các sáng kiến của Nga tại Liên Hợp Quốc.
Trong việc chống lại hệ tư tưởng của chủ nghĩa phát xít và các sáng kiến về giải trừ quân bị.
Gồm cả lĩnh vực không gian và an ninh mạng. Nga rất coi trọng việc tăng cường chủ quyền của các nước châu Phi.
Chúng tôi đã nhắc lại quan điểm về việc cần tôn trọng nguyên tắc các vấn đề châu Phi, giải pháp châu Phi.
Cộng đồng quốc tế nên cung cấp cho người châu Phi mọi sự hỗ trợ có thể.
Bao gồm cả đào tạo và trang bị cho các hoạt động gìn giữ hòa bình, cũng như tài trợ các dự án, ông nói.
Nhà ngoại giao Nga cho biết nước này cũng có kế hoạch tăng cường hợp tác với các nước châu Phi.
Thông qua Cộng đồng Phát triển phía Nam châu Phi SADC.
Cùng ngày, Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng đã tuyên bố.
Các cơ quan chức năng nước này đang điều tra động cơ của vụ tấn công khủng bố.
Nhằm vào địa điểm tổ chức âm nhạc tại tòa thị chính Crocus City Hall ở ngoại ô Moscow.
Bên cạnh đó, bất chấp kêu gọi của nhiều quan chức về việc khôi phục án tử hình.
Sau vụ tấn công khủng bố ở Moscow vừa qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã phản đối ý tưởng này.
Phát biểu tại buổi lễ vinh danh các nghệ sĩ và nhà giáo.
Tại Điện Kremlin vào ngày 26 tháng 3, Tổng thống Nga Putin nhấn mạnh.
Chủ nghĩa nhân đạo và lòng khoan dung có ý nghĩa quan trọng đặc biệt.
Sau vụ tấn công khủng bố ở nhà hát Crocus City vào cuối tuần trước.
Điều cực kỳ quan trọng đối với chúng ta bây giờ.
Khi chúng ta giải quyết những gì đã xảy ra hôm 22 tháng 3 vừa qua.
Là phải dựa vào những giá trị sáng tạo, chủ nghĩa nhân văn và lòng bao dung.
Chúng ta nên đoàn kết để hỗ trợ các nạn nhân và điều này sẽ giúp nước Nga luôn mạnh mẽ.
Chủ nhân Điện Kremlin nói.
Bình luận của Tổng thống Putin có thể được hiểu là thông điệp gửi đến các nhà lập pháp.
Và công chúng giảm bớt những lời kêu gọi thi hành án tử hình.
Đối với những nghi phạm bị bắt khi đang cố gắng trốn sang Ukraine.
Sau vụ tấn công Crocus City.
Trước đó, Phó Chủ tịch Hạ viện Nga Sergei Mironov đã đề xuất tổ chức trưng cầu dân ý.
Về việc khôi phục hình phạt tử hình.
Ông cũng kêu gọi áp dụng chế độ thị thực đối với các nước Trung Á.
Vì hầu hết nghi phạm được cho là đến từ Tajikistan.
Tuy nhiên, Chủ tịch Hạ viện Vyacheslav Volodin đã bác bỏ ý tưởng trưng cầu dân ý này.
Cho rằng việc khôi phục án tử hình là một vấn đề của tòa án hiến pháp.
Tòa án Hiến pháp Nga đã đình chỉ án tử hình vào năm 1999.
Cho rằng sẽ không công bằng nếu không có bồi thẩm đoàn xét xử.
Và không phải vùng nào nằm trong nước cũng có án tử hình.
Trong một diễn biến liên quan, đài Reuters đưa tin.
Giám đốc FSB Alexander Bortnikov ngày 26 tháng 3 cho biết.
Anh, Mỹ và Ukraine có thể.
Đứng đằng sau vụ tấn công khủng bố tại tòa thị chính Crocus.
Khiến ít nhất 143 người thiệt mạng và khoảng 200 người bị thương.
Người đứng đầu FSB thông báo.
Nga đang cố gắng xác định danh tính của tất cả những người liên quan đến vụ tấn công.
Cả trong và ngoài nước.
Khi được hỏi liệu Mỹ, Anh và Ukraine có thể liên quan đến vụ tấn công khủng bố hay không.
Ông Bortnikov đã trả lời.
Chúng tôi tin như vậy, dựa trên các tài liệu hiện có.
Tuyên bố trên của ông được đưa ra sau cuộc họp mở rộng của Văn phòng Tổng công tố Nga.
Giám đốc FSB đã nói với các phóng viên rằng.
Cơ quan tình báo sẽ làm mọi việc cần thiết.
Để xác định những kẻ trực tiếp tổ chức và tài trợ cho vụ tấn công khủng bố.
Theo ông Bortnikov.
Bốn nghi phạm vụ tấn công đã lên kế hoạch trốn sang Ukraine.
Thế nhưng bị cơ quan thực thi pháp luật Nga bắt giữ.
Tuy nhiên, quan chức Nga thừa nhận rằng quá trình điều tra vẫn đang diễn ra.
Và còn quá sớm để nói liệu thông tin này có hoàn toàn chính xác hay không.
Khi được hỏi liệu những người ra lệnh tấn công có mong đợi.
Việc các tay súng sẽ bị tiêu diệt trong cuộc khủng bố.
và tránh bị cơ quan an ninh Nga bắt sống hay không.
Ông Bortnikov nói rằng, việc các nghi phạm cố gắng trốn thoát cho thấy.
Rõ ràng có một kế hoạch để họ sống sót sau khi hoàn thành nhiệm vụ.
Theo giám đốc FSB, Ukraine đã tham gia huấn luyện các tay súng ở Trung Đông.
Vào tối ngày 23 tháng 3, một nhóm mang theo súng trường.
Đã tấn công nhà hát của tòa thị chính Crocus ở ngoại ô Krasnogorsk của Moscow.
Ngay trước khi buổi biểu diễn của ban nhạc Rock Picnic chuẩn bị bắt đầu.
Địa điểm có sức chứa 7.500 người, gần như đã kín chỗ vào thời điểm xảy ra vụ tấn công.
Những kẻ khủng bố đã giết chết bảo vệ, bắn những người đến xem hòa nhạc và phóng hỏa tòa nhà.
Cơ quan an ninh Nga đã bắt giữ 11 nghi phạm có liên quan đến vụ việc.
Bao gồm cả những tay súng được cho là đã thực hiện vụ tấn công.
Tòa án Basmanny của Moscow sau đó đã tiến hành thủ tục tố tụng đối với bốn nghi phạm chính.
Cũng như bốn đối tượng khác bị cáo buộc giúp tổ chức vụ tấn công khủng bố.
4 ngày sau vụ tấn công khủng bố ở ngoại ô thủ đô Moscow.
Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga hôm 26 tháng 3 cho biết đã hoàn tất công tác cứu hộ.
Trong khi đó, 120 trên tổng số 139 nạn nhân thiệt mạng trong vụ tấn công đã được xác định danh tính.
Lực lượng chức năng Nga đang tích cực điều tra nhằm làm rõ các tình tiết của vụ tấn công.
Cũng như xác định các đối tượng liên quan.
Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga cho biết, lực lượng cứu hộ đã hoàn tất việc thu dọn hiện trường vụ tấn công.
Gần 1.000 mét khối đất đá của công trình bị hư hại đã được tháo rỡ và di rời.
Hơn 1.000 chuyên gia và hơn 300 thiết bị, trong đó có hệ thống robot chuyên dụng.
Và chó nghiệp vụ đã được huy động để hỗ trợ công tác cứu hộ.
Thống đốc tỉnh Moscow Andrei Vorobyov cho biết, hoạt động tìm kiếm các nạn nhân về cơ bản đã hoàn thành.
Lực lượng trinh sát, cứu hộ và chó nghiệp vụ đã kiểm tra mọi khu vực.
Nhiệm vụ chính của chúng tôi lúc này là giúp đỡ những gia đình đã mất người thân và những người đang nằm viện.
Các bác sĩ đang chiến đấu.
Để giành giật sự sống, vẫn còn nhiều người đang trong tình trạng nghiêm trọng.
Sau khi xả súng vào các nạn nhân, những kẻ khủng bố đã đổ xăng và phóng hỏa khu vực nhà hát.
Diện tích cháy ước tính lên tới 12,9 nghìn m2 và chỉ được dập tắt hoàn toàn một ngày sau đó.
Tại cuộc họp mở rộng với Văn phòng Tổng công tố Liên bang, Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm qua cho biết.
Lực lượng chức năng đang xem xét cẩn thận các tình tiết của vụ tấn công.
Nhằm đảm bảo những kẻ phạm tội phải bị trừng trị thích đáng.
Những kẻ trực tiếp thực hiện vụ tấn công đã bị bắt.
Các nhà điều tra đang cẩn thận xác định các tình tiết của hành vi tội ác này.
Tìm hiểu chi tiết, xác định vai trò và mức độ phạm tội của từng đối tượng.
Cũng như nghiên cứu kết luận của các nhà tội phạm học và chuyên gia.
Tôi hy vọng các công tố viên trong phạm vi quyền hạn của mình sẽ làm mọi thứ cần thiết.
Để đảm bảo các thủ phạm phải bị trừng trị thích đáng, phù hợp với luật pháp liên bang.
Trước đó, vào ngày 25 tháng 3, tại cuộc họp với các quan chức thực thi pháp luật,
Tổng thống Putin khẳng định những kẻ Hồi giáo cực đoan đứng đằng sau vụ tấn công.
Song cũng nhấn mạnh đây có thể là một mắt xích trong một loạt âm mưu.
Của những kẻ chống nước Nga kể từ năm 2013.
Ông đồng thời yêu cầu các cơ quan chức năng phải tiến hành điều tra một cách khách quan.
Nhà chức trách Nga đã tạm giam 11 nghi phạm.
Trong đó có 4 đối tượng tình nghi trực tiếp thực hiện hành động tấn công.
Cả bốn đối tượng này đều là công dân Tajikistan.
Ngoài ra, còn có ba người đàn ông khác, cũng là người gốc Tajikistan.
Bị tạm giam do tình nghi đồng lõa.
Theo cơ quan an ninh Liên bang Nga, số đồng phạm trong vụ tấn công khủng bố sẽ còn tăng lên.
Trong một diễn biến liên quan, Bộ Lao động Nga hôm qua cho biết.
Đã soạn thảo dự luật siết chặt điều kiện lưu trú của người nước ngoài tại Nga.
Theo Chủ tịch Ủy ban Duma Quốc gia về Lao động và Chính sách Xã hội.
Vấn đề an ninh phải đặt lên hàng đầu.
Ông cũng ủng hộ việc siết chặt quản lý và giám sát việc lưu trú.
và di chuyển người lao động nhập cư tại Nga.
Thậm chí áp dụng biện pháp kiểm soát vân tay tại tất cả các cửa khẩu biên giới.
Người lao động nhập cư tại Nga đến từ nhiều quốc gia.
Trong đó khoảng 90% là các nước Trung Á.